Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan, xuất khẩu giày dép trong các tháng gần đây.
Ở mức tăng trưởng khả quan hơn so với cùng kỳ năm trước.
Cụ thể, kim ngạch xuất khẩu giày dép 5 tháng đầu năm nay đạt 7,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hầu hết các thị trường xuất khẩu giày dép của Việt Nam đều tăng kim ngạch.
Trong đó tăng trưởng mạnh ở thị trường như Indonesia, Nga, Ba Lan, Ukraine.
Những thị trường hàng đầu về tiêu thụ giày dép của Việt Nam là Mỹ, EU, Trung Quốc, Nhật Bản.
Cũng vẫn duy trì được mức tăng trưởng khả quan với tín hiệu tích cực từ các thị trường.
Ngành da giày có thể đạt kim ngạch xuất khẩu đến 22 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.